Văn Như, chú tại tỉnh Long An là chủ quán. Anh Như dùng tay tát vào mặt Linh, Linh tức giận dùng dao đâm nhiều nhát vào bụng lưng của anh Như, sau đó bỏ trốn.
Nạn nhân được người nhà đưa đến bệnh viện nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong ngay sau đó.